Ngay lúc này đây thì người hâm mộ bóng đá trên cả nước chắc chắn đang vô cùng hồi hộp chờ đón giờ bóng lăn.
Họ đang có những cảm xúc như thế nào và dành những tình cảm, những lời chúc tốt đẹp cũng như những kỳ vọng gì dành cho đội tuyển của nước nhà?
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây.
mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây
Cho dân tộc.